Thời gian gần đây, nhiều doanh nghiệp cho biết đã nhận được những cuộc điện thoại tự xưng là cán bộ công chức của Cục Thuế thành phố Hà Nội.
Để mời chào, rụ rỗ mua sách, tài liệu, ký hợp đồng tài trợ cho các hoạt động in xuất bản sách hoặc các ấn phẩm vinh danh doanh nghiệp.
Cẩm nang về thuế, lập quỹ hỗ trợ của ngành thuế.
Đại diện cơ quan thuế Hà Nội khẳng định không có chủ trương cũng như không cử cán bộ gọi điện thoại, fax hay mang sách đến bán cho người nộp thuế.
Tất cả các văn bản tài liệu được cấp miễn phí và đăng tải đầy đủ trên website của cơ quan thuế.
Cục Thuế tp Hà Nội đề nghị người nộp thuế đề cao cảnh giác, phản ánh kịp thời về các hành vi lừa đảo tới cơ quan công an các cấp hoặc Cục Thuế tp Hà Nội.